Trong không khí tri ân, chào mừng ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Các hoạt động thiết thực và trang trọng đã được tổ chức tại nhiều địa phương trên cả nước.
Sáng nay, tỉnh Đồng Nai phối hợp với Ban liên lạc Sư đoàn Bộ binh 341 tổ chức khánh thành nhà bia tưởng niệm liệt sĩ 341 đoàn sông Lam.
Nhà bia tưởng niệm liệt sĩ Sư đoàn Bộ binh 341, đoàn sông Lam Anh Hùng được khởi công xây dựng tại nghĩa trang liệt sĩ thị xã Long Khánh.
Từ ngày 26 tháng 12 năm 2016, với diện tích gần 170 m2, kinh phí đầu tư gần 3 tỷ đồng.
Nhà bia là nơi tri ân và thờ tự hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ Sư đoàn Bộ binh 341 đã anh dũng hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc trên mảnh đất Long Khánh anh hùng.
Việc xây dựng nhà bia tưởng niệm liệt sĩ là việc làm đầy ý nghĩa, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Tri ân các liệt sĩ đã hy sinh cho độc lập tự do của Tổ quốc, giáo dục truyền thống yêu nước cho thế hệ mai sau.
Sư đoàn Bộ binh 341 được thành lập ngày 23 tháng 11 năm 1972. Cán bộ chiến sĩ của sư đoàn đã tham gia chiến đấu anh dũng.
Góp phần giải phóng các địa phương của các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Bình Phước và tham gia chiến dịch Hồ Chí Minh, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất Tổ quốc.